Quất Tứ Liên cũng đang hối hả để chuẩn bị Tết. Người dân phường Tứ Liên đang say sưa chăm chút bên những vườn quất và mong đợi một mùa bội thu trong dịp Tết Bính Thân này. So với năm ngoái và năm nay ấy thì nó cũng có một chút biến động với nhiều cái nguyên nhân khách quan, có thể là do cái thu nhập và có cái cuối năm của những người chơi thì có những người người ta vẫn chơi như năm ngoái ổn định, người ta không.
Nhưng cũng đa phần người ta cũng phải tính toán, cho nên cái việc chơi nó cũng có ảnh hưởng đến cái người trồng của chúng tôi. Nên là cái giá cả theo tôi nghĩ là nó cũng có thể ảnh hưởng, tức là nó có thể thấp hơn so với năm ngoái. Người dân Tứ Liên cho biết quất năm nay đẹp hơn năm ngoái. Năm ngoái, một số vườn quất phải nhổ bỏ hàng loạt cây do bị thối rễ.
Không chỉ có quất truyền thống, khoảng 3 năm trở lại đây.
Người dân làng quất Tứ Liên trồng những chậu quất cảnh bonsai.
Giá cả dao động từ vài trăm cho đến vài triệu.
Người mua cũng khá cẩn thận vì sợ không bảo quản được thế quất từ lúc này.
Nên đa số chọn phương án đặt cọc các cây quất mình chọn.
Nhu cầu của khách hàng mấy năm nay thì mua muộn hơn những năm trước.
Bởi vì cách đây khoảng 5 năm về trước nó cũng do thời tiết quất chín xong nó bị vỡ.
Cho đến bây giờ 5 năm ở đây thời tiết thì quất nó không bị vỡ.
Nhưng mà khách hàng cũng rút kinh nghiệm là mua gần hơn để đảm bảo cây cho mình sử dụng được bền hơn.
Hiện nay hầu hết các vườn quất đã chín vàng.
Vườn đào đua nhau khoe sắc thắm.
Tại vườn quất ở làng Tứ Liên, vườn đào Nhật Tân.
Đã sẵn sàng cho một vụ mùa bội thu.
Không chỉ khẩn trương bùng hàng hot hút khách.
Các vườn cảnh cũng phải gấp rút chăm sóc quất, đào để quả không chín và hoa không nở sớm.